Ủy ban nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ vừa tổ chức lễ công bố xã Trường Thành đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Và hai xã Thới Tân, Trường Xuân B đạt chuẩn xã nông thôn mới nâng cao.
Sau thời gian triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Diện mạo nông thôn ở huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đổi thay vượt bậc, kinh tế xã hội phát triển nhanh và bền vững.
Kết cấu hạ tầng khang trang, đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng lên.
Thu nhập bình quân từ 68 đến 75 triệu đồng trên người trên năm.
Tính đến nay, huyện Thới Lai có 9 trên 16 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Phấn đấu đạt chuẩn huyện nông thôn mới nâng cao vào năm 2025.
Để giữ vững và phát huy thành quả đạt được, Cần Thơ tiếp tục phấn đấu đến cuối năm 2000.
Hoàn thành 36 trên 36 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, trong đó có 8 xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Về đích trước một năm so với nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ 2020-2025 đề ra.
Với phương châm mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đã thu hút đông đảo tầng lớp nhân dân tham gia, góp phần cứu sống nhiều bệnh nhân đang cấp cứu và điều trị.
Năm 2023, phong trào hiến máu tình nguyện ở tỉnh Ninh Bình đạt 137% kế hoạch, thu về 12.300 đơn vị máu.
Các chiến dịch kêu gọi chương trình hiến máu khẩn cấp luôn thu hút đông đảo tình nguyện viên tham gia.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh luôn duy trì hoạt động của 22 câu lạc bộ ngân hàng máu sống với gần 2.200 thành viên.
Bản thân tôi là một thành viên trong cái hội nhóm máu hiếm RH âm.
Lúc nào tôi cũng có cái tinh thần là sẵn sàng giúp đỡ mọi người.
Và mình giúp đỡ mọi người là mình mang lại may mắn và hạnh phúc cho người khác.

Nhóm máu của mình nó quá đặc biệt, chỉ có trong nhóm mới giúp đỡ được nhau.
Ninh Bình hiện có trên 1/3 dân số tham gia hiến máu tình nguyện.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các cấp đã giao chỉ tiêu cụ thể cho từng cơ quan, tổ chức, đoàn thể.
Để thực hiện, đảm bảo cung cấp kịp thời cho việc cấp cứu và điều trị người bệnh.
Máu chỉ bảo quản được 35 ngày.
Do vậy là cái việc hiến máu cứu người là phải thường xuyên liên tục.
Hy vọng rằng từ cái phong trào hiến máu hiện tại đây sẽ lan tỏa hơn nữa.
Thời gian tới, các cấp hội chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục tuyên truyền.
Vận động các tình nguyện viên và tổ chức các buổi hiến máu tình nguyện.
Bảo đảm đáp ứng kịp thời nhu cầu cấp cứu và điều trị cho người bệnh.
Tỉnh Ninh Bình luôn dành sự quan tâm đặc biệt cho việc nghiên cứu.
Đồng thời đẩy mạnh thực hiện công tác quản lý, bảo tồn, phát huy giá trị di tích khảo cổ Mán Bạc.
Một di tích khảo cổ học nằm ở làng Bồ Bát xưa, nay là thôn Bạch Liên, xã Yên Thành, huyện Yên Mô.
Là một trong những di tích khảo cổ học có giá trị lịch sử văn hóa dân tộc đặc biệt quan trọng.
Di tích khảo cổ Mán Bạc được các nhà khoa học trong nước và quốc tế khai quật 5 lần.
Di tích chứa đựng khối lượng tư liệu đồ sộ về đồ đá, đồ gốm, di tích động, thực vật.
Đặc biệt là di tích mộ táng thuộc giai đoạn văn hóa cuối Phùng Nguyên, đầu Đồng Đậu.
Có niên đại cách đây gần 4.000 năm. Hiện vật thu được từ các đợt khai quật đang được lưu giữ trưng bày tại Bảo tàng Ninh Bình. Những hiện vật đó đều được bảo quản và gìn giữ theo đúng như là nguyên tắc chuyên môn nghiệp vụ của bảo tàng. Và sau đó đấy thì chúng tôi đi làm hồ sơ khoa học, rồi chụp ảnh đánh số tất cả.
Hiện vật đó. Ninh Bình đã phê duyệt đề án bảo tồn và phát huy giá trị di tích khảo cổ học Mán Bạc và nghề gốm Bồ Bát.
Để có nhận thức đầy đủ.
Sâu sắc hơn về đời sống vật chất, tinh thần của cư dân Mán Bạc cổ và vai trò của Mán Bạc trong dòng chảy lịch sử dân tộc.
Tạo cơ sở khoa học thực hiện tuyên truyền, giáo dục về lịch sử, văn hóa vùng đất Yên Mô, Ninh Bình. Ngoài cái giá trị về khảo cổ học.

Không gian trưng bày ngoài trời kết hợp với bảo tàng, giới thiệu các hiện vật giá trị của di tích Mán Bạc gắn với nghề cốm Bồ Bát.